Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 14 tháng 5 theo giờ Việt Nam tại thủ đô Washington, DC, Hoa Kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo ASEAN đã dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Tại các phiên họp, lãnh đạo Hoa Kỳ đã công bố nhiều đề xuất sáng kiến hợp tác với ASEAN.
Hoa Kỳ sẽ đầu tư 40 triệu đô la Mỹ tài trợ phát triển cơ sở hạ tầng năng lượng sạch.
Dành 60 triệu đô la Mỹ tăng cường hợp tác biển.
150 triệu đô la Mỹ để triển khai sáng kiến tương lai y tế ASEAN Hoa Kỳ.
Hỗ trợ ASEAN nâng cao năng lực ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển cơ sở hạ tầng.
Và 70 triệu đô la Mỹ cho các chương trình giáo dục, giao lưu nhân dân.
ASEAN và Hoa Kỳ khẳng định phối hợp chặt chẽ, đóng góp duy trì hòa bình, an ninh ổn định ở khu vực.
Trong đó có an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Hoa Kỳ khẳng định ủng hộ lập trường của ASEAN về Biển Đông.
Hoàn nghênh ASEAN thúc đẩy hợp tác, đối thoại và xây dựng lòng tin ở khu vực.
Nỗ lực xây dựng bộ quy tắc ứng xử coc hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế.
trong đó có unclos năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Tại phiên họp với Tổng thống Joe Biden, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Năm năm qua, hợp tác ASEAN Hoa Kỳ đã đóng góp quan trọng vào thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin.
Và duy trì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển ở khu vực.
Trước những biến động phức tạp khó lường hiện nay, Thủ tướng đề nghị cần tiếp tục thúc đẩy đối thoại chân thành.
Trên cơ sở lòng tin và trách nhiệm, đoàn kết, chung tay hợp tác, kiểm soát bất đồng, thượng tôn pháp luật.
Góp phần hiện thực hóa một thế giới hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển thịnh vượng.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các nước lớn, những đối tác của ASEAN có thể đưa quan hệ đi vào ổn định.
Cạnh tranh lành mạnh và có trách nhiệm, đồng thời tham gia đóng góp cho khu vực trên tinh thần minh bạch.
Xây dựng, tôn trọng vai trò trung tâm của ASEAN, tham vấn đầy đủ với ASEAN, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đóng góp cho hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Riêng về Biển Đông, Việt Nam tái khẳng định lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông.
Nhấn mạnh giải quyết hòa bình mọi tranh chấp, khác biệt trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước UNCLOS năm 1982.
Thủ tướng hoan nghênh các đối tác ủng hộ ASEAN thực hiện đầy đủ và hiệu quả DOC.
Xây dựng bộ quy tắc ứng xử COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS năm 1982.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi, đến chiều ngày 14 tháng 5.
Tại tỉnh Đắk Lắk, bảng thi số 6 của hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã bế mạc thành công tốt đẹp.
Bảng thi số 6 gồm 9 đội đến từ công an 5 tỉnh Tây Nguyên, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Và công an các tỉnh Bình Phước, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại lễ bế mạc, với thành tích đứng đầu hai nội dung thi duyệt đội ngũ và võ thuật công an nhân dân.
Đứng nhì nội dung thi bắn súng, Công an tỉnh Đắk Lắk đã được ban tổ chức trao tặng giải nhất toàn đoàn.
Giải nhì toàn đoàn được trao cho Công an tỉnh Gia Lai.
Giải ba toàn đoàn thuộc về Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Giải khuyến khích toàn đoàn được trao cho Công an tỉnh Bình Phước, Đắk Nông và trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao các giải nhất, nhì, ba cho những cá nhân thi các nội dung bắn súng.
Sau vòng loại bảng 6, các đội đạt giải nhất, nhì, ba toàn đoàn sẽ được tham gia thi vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân phía Nam.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong hơn 2 năm qua, Bộ Công an đã hỗ trợ xây hàng chục nghìn căn nhà.
Các điểm trường bán trú trên địa bàn các tỉnh miền núi như Sơn La, Điện Biên, Cao Bằng, Lai Châu, Thanh Hóa, Lạng Sơn, Hòa Bình.
Có thể nói chủ trương huy động các nguồn lực xã hội để xóa nhà tạm, nhà dột nát.
Được xem là một trong những điểm nhấn ấn tượng về thực hiện chính sách an sinh xã hội của Bộ Công an.
Chủ trương này đã mang tới niềm vui, niềm hy vọng vào cuộc sống mới cho rất nhiều hộ nghèo.
Gia đình anh Ma Văn Bình là một trong hai hộ dân đầu tiên tại tỉnh Tuyên Quang.
Được nhận nhà ở mẫu do Bộ Công an hỗ trợ.
Ngày anh nhận nhà, bà con trong thôn bản đều đến chung vui chúc mừng gia đình.
Có mái nhà mới sau bao nhiêu năm sống khổ cực.
Hay là chương trình làm nhanh chứ nếu không là sẽ đổ vào bất kể một ngày nào đó.
Trong dịp gió bão tới đây, đại diện cho bà con nhân dân là hết sức cảm ơn.
Chương trình này nó mang sự lan tỏa rất lớn của Bộ Công an đối với toàn thôn cũng như toàn xã nói chung.
Mẹ con tôi rất vui mừng cho cháu trai tôi. Thế là bây giờ là.
Cả nhà tôi là bây giờ mở rộng là bụng dạ tươi cười lên là rất mừng, rất tươi cười, không nghĩ ngợi gì nữa.
Thì đến lúc cháu trai tôi thì đi làm về hết sức về để trông cửa trông nhà để lấy vợ lấy con về.
Một ngôi nhà vững chãi vốn là một ước mơ quá lớn đối với gia đình anh Bình.
Hơn 30 năm kể từ khi chào đời đến nay, mong ước đó mới thành sự thật.
Gia đình trước đây thì bố mẹ bỏ nhau lúc còn nhỏ.
Học hành cũng không đến đâu cả nên là phải đi làm xa sớm.
Hồi đấy còn có bà nội thì bà nội vẫn lo lắng cho.
Nhưng khi bà nội mất đi thì chỉ còn hai bố con dựa vào nhau mà sống qua ngày thôi.
Nhà cửa thì cũng là nhà tình nghĩa của bà nội ngày xưa để lại.
Nên là cũng rất là khó khăn về phần kinh tế rồi nhà ở các thứ.
Nếu mà không có nhà nước hỗ trợ giúp đỡ làm căn nhà này thì.
Thật sự ra là đi làm mà để làm được một ngôi nhà này thì rất là khó khăn đối với em.
Vì bố em thì cũng ở nhà cũng không đi làm được gì để kiếm ra tiền cả.
Em cảm thấy vui rồi.
Bây giờ em chỉ tập trung vào việc kiếm thêm tiền rồi lo cho cuộc sống sau này.
Cũng như anh Ma Văn Bình, gia đình bà Tình Thị Mẫu cũng là một trong những hộ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Chồng bị tai biến, bại liệt.
Gần 80 tuổi, người phụ nữ nghèo khổ này mới có cơ hội được sống trong một ngôi nhà.
Đủ để che nắng che mưa.
Điều mà trước đây ông bà chưa bao giờ dám nghĩ tới.
Mưa là nó dột xuống, mưa nó chảy xuống cái nóc nó.
Cái tấm bò, ngói bò nó tuột hai bên nhà, hai bên bờ lô nó tuột ra này.
Ngói bò nó sạch đi thì nó chả dột à, nó chả ướt à.
Thế chả phải là nắng có nhà, mưa không có nhà.
Nắng thì nó khô ráo, cái mưa thì nó ướt xuống thì ở nó hơi chật vật đấy.
Ba gian là che bạt hết.
Tôi chả biết nói cái gì nữa.
An cư mới lạc nghiệp, một mái nhà mới.
Dù nhỏ thôi nhưng là niềm vui, là động lực cho những người nghèo phấn đấu vươn lên.
Bởi phía sau họ luôn có sự quan tâm động viên của những người chiến sĩ công an nhân dân và cả cộng đồng.
Tất cả chung tay hành động để không ai bị bỏ lại phía sau.
Chiều ngày 14 tháng 5 tại phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Đại diện Viện Kiểm sát đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các mức án đối với các bị cáo.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế từ 3 đến 4 năm tù.
Lê Đình Thanh, nguyên công chức Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh từ 2 đến 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị cáo Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Thủy, nguyên Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế từ 4 đến 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chín bị cáo còn lại bị đề nghị từ 8 đến 30 năm tù.
Ngoài hình phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt bổ sung.
Cấm các bị cáo trong vụ án đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc liên quan đến lĩnh vực dược phẩm y tế trong thời hạn từ 3 đến 5 năm.
Cấm bị cáo Lê Đình Thanh làm công việc nhất định liên quan đến ngành hải quan từ 3 đến 5 năm.
Còn vào chiều nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Ông Phạm Hồng Hà, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Cũng trong chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành khám xét nhà riêng của ông Phạm Hồng Hà.
Tại địa chỉ số 338 đường Bao Biển Trần Quốc Nghiễn, thành phố Hạ Long.
Đồng thời tịch thu các tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra và đưa đi thu giữ niêm phong 4 xe ô tô.
Của gia đình ông Phạm Hồng Hà.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, tiến hành các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hà Tĩnh, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đồng chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 5 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cụ thể vào lúc 13 h ngày mười tháng 5 trên tuyến quốc lộ 1B thuộc xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh đồng chủ trì phối hợp.
Với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Nghi Xuân, Cục Hải quan Hà Tĩnh đã nhanh chóng khống chế chiếc xe ô tô mang biển số 37A.
Do đối tượng Hoàng Nghĩa Hưng, chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Có nhiều nghi vấn về vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tiến hành kiểm tra phía sau cốp xe ô tô, lực lượng phối hợp đã thu giữ một túi xách màu nâu.
Bên trong có chứa 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá, trọng lượng 5 kg.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng Nghĩa Hưng khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người Lào đưa về địa bàn tỉnh Nghệ An tiêu thụ.
Ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bóc gỡ mắt xích quan trọng.
Trong một đường dây chuyên mua bán ma túy xuyên quốc gia, thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Cùng với một khẩu súng bắn đạn cao su và hàng chục viên đạn.
Cụ thể vào trưa ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố và công an quận Hải Châu đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an tiến hành kiểm tra một ngôi nhà trên đường Hàn Thuyên.
Bắt quả tang đối tượng Trần Thanh Quân, 29 tuổi, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 8 viên thuốc lắc.
Trọng lượng 3,2 kg được cất giấu trong thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Quân tại số 93 Ngô Thị Sĩ.
Phát hiện thêm 375 viên ma túy tổng hợp, một số gói ma túy đá và ketamin.
Cùng với một khẩu súng cao su và 56 viên đạn.
Quân khai nhận số ma túy trên vừa được một thanh niên cư trú tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Vận chuyển về Việt Nam và giao cho Quân tiêu thụ.
Giờ tối ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục bắt khẩn cấp.
Nguyễn Viết Hồng Dũng, 26 tuổi.
Trú tại Quảng Bình.
Đây là đối tượng đã tổ chức vận chuyển đưa ma túy từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Về Việt Nam và giao cho Quân hình thành đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Từ nước ngoài về Đà Nẵng và các tỉnh thành khác của miền Trung.
Thưa quý vị, từ đầu tháng 4 đến cuối ngày 11 tháng 5 năm 2022.
Tại các địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh.
Gây hoang mang đối với người dân.
Với tinh thần quyết tâm cao.
Công an tp Biên Hòa đã tích cực vào cuộc truy xét.
Và bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản nói trên.
Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng.
Lê Bảo Cường, 38 tuổi, trú tại phường 5, quận 11, tp hcm.
Và Nguyễn Thành Phước, 32 tuổi, chú xã Long Hòa, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản. Đây là nhóm.
Đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản tại địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nạn nhân mà các đối tượng thường lựa chọn là người đi một mình.
Hoặc chị em phụ nữ đi vào cung đường vắng.
Phát hiện con mồi, các đối tượng điều khiển xe áp sát rồi ra tay cướp giật.
Đối tượng đi sau có nhiệm vụ cản đường nếu nạn nhân truy đuổi.
Sau khi cướp giật được thì về em đi bán lấy tiền rồi chia với Phước.
Tại sao khi thực hiện hành vi cướp giật lại chọn hầu hết là những người phụ nữ? Dạ, để thấy phụ nữ.
Họ không có như đàn ông.
Họ hiền, họ mềm yếu hơn đàn ông.
Tôi và Cường bàn bạc rủ nhau.
Biên Hòa tìm con mồi sơ hở tài sản.
Cường áp sát giật rồi tẩu thoát.
Tôi đi sau cản địa, về tài sản về bán chia đôi.
Để tiêu xài cá nhân.
Bước đầu, cơ quan công an xác định.
Hai đối tượng trên thực hiện gần 20 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
Tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt được.
Gồm nhiều điện thoại, túi sách, trang sức có giá trị khác.
Tổng giá trị tài sản hàng trăm triệu đồng.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Qua vụ việc trên thì hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đang tạm giữ các đối tượng để điều tra mở rộng.
Và xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Và qua đây, qua sự việc trên.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Biên Hòa cũng khuyến cáo đến người dân.
Là khi ra đường thì hạn chế đeo những cái trang sức.
Để gây sự chú ý.
Cho các đối tượng.
Thứ hai, nếu có đeo thì cũng chịu khó mặc áo có cổ, kín cổ.
Để che tài sản lại.
Và khi nghe điện thoại thì tốt nhất là nên dừng xe lại.
Và tấp vào nơi an toàn để nghe.
Để tránh xảy ra những sự cố.
Và khi xảy ra vụ việc thì người dân phải chú ý.
Là nhớ đặc điểm của đối tượng.
Xe cộ, hình ảnh, quần áo, biển số.
Và sau đó là nhanh chóng tới cơ quan chức năng.
Để trình báo để có hướng xử lý.

Qua đây, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đề nghị những ai là nạn nhân của nhóm cướp giật trên.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để trình báo.
Cơ quan công an cũng cảnh báo.
Ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Ngày hôm nay, đội 3.
Cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bàn giao Trần Xuân Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Ngụ tại quận 3 cho công an quận Phú Nhuận.
Để điều tra xử lý về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thẩm quyền.
Trước đó, trưa ngày 13 tháng 5.
Tuấn lấy xe máy hiệu Sirius.
Trên đường Quỳnh Văn Bánh.
Đến đoạn thuộc phường 11 quận Phú Nhuận.
Áp sát rồi giật sợi dây chuyền vàng của một phụ nữ.
Sau đó tăng ga tháo chạy.
Tuy nhiên, Tuấn vừa ra tay hành động thì bị tổ trinh sát.
Phòng cảnh sát hình sự phát hiện và truy đuổi.
Cùng thời điểm này, tổ trinh sát hình sự đặc nhiệm.
Của công an quận Phú Nhuận.
Cũng đang trên đường tuần tra.
Phát hiện sự việc đã cùng phối hợp truy bắt.
Thấy bị truy đuổi, đối tượng chạy lòng vòng tốc độ cao.
Khi đến đường Nguyễn Văn Trỗi.
phóng xe đi ngược chiều vào làng xe ô tô.
nhằm tìm đường tẩu thoát.
Hai tổ trinh sát tăng tốc đuổi theo.
Nhưng vẫn giữ khoảng cách cần thiết để đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi đối tượng ôm cua gấp vào một con hẻm cụt.
Trinh sát vượt lên nổ súng chỉ thiên, khống chế bắt Tuấn, đưa về trụ sở lập hồ sơ xử lý. Tang vật tịch thu là dây chuyền vàng cùng phương tiện gây án là xe máy biển số 72N1 568.
Thực hiện cao điểm lễ.
và bảo đảm tốt an ninh trật tự cho SEA Games 31.
Phòng cảnh sát hình sự và công an các quận quyện.
tp Thủ Đức.
Đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Băng nhóm trộm cắp cướp giật.
Góp phần giữ vững môi trường du lịch an toàn thân thiện.
Rắn, bọ cạp hay là cá sấu.
Là những loài động vật khiến cho nhiều người.
Sợ khi nhìn thấy.
Thế nhưng những năm gần đây.
Thì chúng lại trở thành thú cưng của nhiều người.
Mới đây một bé trai.
Đã gặp nguy hiểm khi bị chính thú cưng của mình cắn.
Đó là rắn lục đuôi đỏ.
Điều đáng nói, việc nuôi nhốt.
Những loại động vật nguy hiểm này.
Làm thú cưng lại đang là trào lưu.
Tiềm ẩn những hậu quả đáng tiếc.
Mới đây tại Hà Nội.
Bé trai 13 tuổi đã đặt mua rắn lục đuôi đỏ.
Trên mạng về làm thú cưng.
Khi thay chuồng cho rắn.
Em bị rắn cắn vào ngón tay trỏ.
Phải điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Thông qua hỏi bệnh.
Và khai thác kỹ tiền sử của em bé.
Thì thấy rằng là cháu bé có nuôi.
Một cái loại rắn lục đuôi đỏ.
Là một cái loại rắn.
Mà có chứa độc tố.
Làm gây rối loạn đông máu.
Thế và thời điểm đầu.
Giai đoạn đầu khi bắt đầu đến khám.
Thì cháu bé chưa có.
Cung cấp cái thông tin đó.
Thì đến khi mà nhập viện điều trị.
Thì cháu bé mới thú thật với cả các bác sĩ.
Những năm gần đây.
Việc nuôi nhốt các loài động vật nguy hiểm.
Như sắn, cá sấu, bò cạp.
Đã thành trào lưu của nhiều người.
Cũng chính vì thế mà trên các trang mạng xã hội.
Không khó để tìm những địa chỉ để mua.
Tuy nhiên ít người biết được.
Rất nhiều loài đang được giao bán.
Là loài động vật hoang dã.
Nằm trong danh mục được bảo vệ.
Bên cạnh đó, việc nuôi nhốt động vật nguy hiểm.
Làm thú cưng cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Hiện nay thì cái việc mà.
Nuôi nhốt những cái loài thú.
Hoặc là những loài sinh vật độc lạ.
Để làm cảnh thì in đi thì.
Qua cái quá trình theo dõi thì nhận thấy.
Nó là một cái xu hướng mới của giới trẻ.
Và cái việc mà nuôi nhốt.
Các cái loài động vật hoang dã.
Để làm cảnh.
Thì tiềm ẩn rất nhiều các nguy cơ.
Không những là.
Nếu mà chúng ta nuôi những cái loài động vật hoang dã.
Không có nguồn gốc hợp pháp.
Thì đấy đã là một cái hành vi vi phạm pháp luật.
Hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hoặc là xử phạt vi phạm hành chính.
Và đặc biệt nhất là việc nuôi những loài động vật hoang dã.
Là những cái loài thường là những cái loài mà.
Hung dữ để làm cảnh.
Thì tiềm ẩn cái nguy cơ đối với sức khỏe.
Người nuôi, không chỉ người nuôi.
Mà cả là những người thân xung quanh và cộng đồng.
Ngoài ra thì rất nhiều.
Loài động vật hoang dã thì có thể.
Lan truyền các cái dịch bệnh.
Nguy hiểm cho con người.
Theo Trung tâm Giáo dục Thiên nhiên.
Hoạt động nuôi động vật hoang dã làm thú cảnh.
Đã tăng dần trong những năm qua.
Việc nuôi động vật hoang dã mà không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hoặc có giấy tờ hợp pháp nhưng không đăng ký.
Hoặc không thông báo nuôi động vật hoang dã.
Theo quy định có thể phải chịu trách nhiệm hình sự.
Cũng theo quy định của pháp luật.
Việc nuôi nhốt phải tuân thủ.
Theo các điều kiện nhất định.
Như phải có mã số cơ sở nuôi.
Có các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, động vật được nuôi.
Đảm bảo các yếu tố về vệ sinh môi trường.
Phòng ngừa dịch bệnh.